Vào cổng bằng căn cước công dân gắn chip thấy rất nhanh mà lại hạn chế được tiếp xúc trong thời điểm dịch bệnh như bây giờ. Vừa kiểm tra căn cước công dân gắn chip của mình đã được tích hợp thẻ bảo hiểm y tế hay chưa thì hên quá, đã được tích hợp.
Sau này đi vào viện chỉ cần cầm căn cước công dân là ổn.
Hy vọng là cắt giảm được các thủ tục giấy tờ mỗi khi đi vào viện.
Đây là cách thức nhiều nước trên thế giới đã áp dụng.
Thực tế cũng đã rất thành công.
Với cách thức này thì việc quản lý cũng dễ dàng hơn.
Người dân đi khám chữa bệnh vào bệnh viện cũng không cảm thấy mệt mỏi vì các loại thủ tục xác nhận.
Bộ Công an cho biết hệ thống nền tảng cơ.
Sở dữ liệu quốc gia về dân cư được vận hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Đã thu thập cập nhật trên 99,6% thông tin dân cư, bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Và sẵn sàng kết nối, chia sẻ, liên thông với các bộ ngành.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết trong quá trình triển khai cũng sẽ tăng cường việc đôn đốc.
Kiểm tra giám sát các cơ sở khám chữa bệnh để không xảy ra hiện tượng từ chối khám chữa bệnh.
Khi người dân cung cấp căn cước công dân gắn chip.
Đây cũng là điều được nhiều ý kiến cư dân mạng quan tâm.
Tránh trường hợp khi các dịch vụ công đang ở cấp độ 3, 4 nhưng thực tiễn triển khai.
Thì vẫn chỉ ở cấp độ 1, 2 với các thủ tục gây khó cho người dân.
Quan trọng là vẫn ứng dụng thực tế.
Nhiều nơi áp dụng máy móc hoặc không chịu áp dụng sẽ gây khó cho người dân phải đi lại nhiều lần, tốn thời gian.
Đề nghị cần phải kiểm tra chéo, công khai minh bạch để người dân và cơ sở y tế tiếp nhận cùng nắm.
Hiện nhiều người dân cũng đã có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nhưng cũng chưa được tích hợp thông tin bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Các bộ cần đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tích hợp.
Để nhiều người dân được thụ hưởng các tiện ích căn cước công dân gắn chip đem lại.
Việc chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã được tích hợp thông tin dùng trong việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Những tiện ích thẻ căn cước công dân gắn chip đã và đang mang lại sự thuận lợi.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Bạn nghĩ sao về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Thanh Hóa là một trong những tỉnh được xem là điểm nóng.
Về tình trạng xe chở vật liệu xây dựng quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng.
Như là hình ảnh mà quý vị và các bạn đang theo dõi ở trên màn hình ngay sau đây.
Vâng, có thể thấy rằng nguyên nhân chính xảy ra tình trạng này.
Là do trên địa bàn có nhiều mỏ khai thác khoáng sản như đất đá và cát.
Tình trạng này thì không phải là mới xảy ra mà kéo dài từ nhiều năm nay.
Việc xử lý các trường hợp vi phạm thì vẫn được lực lượng chức năng triển khai một cách quyết liệt.
Thế nhưng mà để xử lý triệt để thì còn rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Thanh Hóa.
Dòng xe nối đuôi nhau từ các tuyến đường dẫn vào các mỏ đất đá.
Những xe có dấu hiệu vi phạm được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe kiểm tra. Xuất trình được giấy phép lái xe rồi nhé. Các cái giấy tờ liên quan đến phương tiện thì mình chưa xuất trình được. Em có điện cho chỗ chủ xe nhé. Mang giấy tờ vào trong đây. Đầy đủ các cái loại giấy tờ có liên quan đến xe. Vào mỏ múc đá xong là ra kia giao cho trạm nghiền làm đường cao tốc ấy. Khi xúc đá trong cái mỏ ra thì không cân xe. Giấy tờ xe thì công ty giữ, còn em chỉ mang mỗi bằng không thôi, bằng giấy.
Lái xe tỏ rõ thái độ không hợp tác.
Phải mất nhiều thời gian, tổ công tác mới có thể làm việc được với người điều khiển phương tiện. Lái xe không cung cấp đầy đủ giấy tờ, gây khó khăn trong việc kiểm tra, xác minh và.

Không chấp hành tốt các quy định về tải trọng và kích thước.
Trong lúc tuần tra thì cũng có rất nhiều cái khó khăn bất cập cho anh em.
Thứ nhất là lái xe là không xuất trình được giấy tờ xe và giấy phép lái xe.
Cho nên là anh em muốn xử lý ngay thì rất khó mà phải đưa xe về đến bãi tạm giữ phương tiện.
Rồi mới qua cả một quá trình dài mới xử lý được một cái phương tiện.
Cho nên rất mất thời gian của anh em.
cho nên là
Nên là làm được một cái xe này thì còn nhiều cái xe khác lại không làm kịp được.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông cho biết, trong năm 2021.
Số tiền xử lý vi phạm về lỗi quá tải, cải tạo kích thước thành thùng gần 40 tỷ đồng.
Trong năm 2022, tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông.
Cũng như chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh về vấn nạn quá khổ, quá tải.
Tập trung xử lý cái vi phạm về quá tải.
Cái này chúng cũng đánh giá là cái quá tải là cái nguyên dẫn đến tai nạn giao thông.
Mà nó còn làm phá hủy các kết cấu hạ tầng giao thông.
Cái phối hợp thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh có cái chỉ đạo.
Với các cấp các ngành, lực lượng thanh tra giao thông, rồi Sở Tài nguyên Môi trường.
Lắp các cái trạm cân ở các cái mỏ để kiểm soát cái tải trọng đối với các xe khi ra khỏi mỏ.
Và cái này nếu như các cấp các ngành cùng với lực lượng công an đồng lòng vào cuộc dưới sự chỉ đạo của tỉnh.
Thì tôi tin rằng là cái tình trạng quá tải sẽ chấm dứt.
Bên cạnh nhu cầu xây dựng của người dân.
Việc triển khai thực hiện nhiều dự án, công trình trọng điểm về kinh tế, giao thông.
Khiến nhu cầu sử dụng khoáng sản tăng cao.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp, chủ mỏ và các nhà xe kinh doanh vận tải.
Đã bất chấp quy định pháp luật nhằm phục vụ mục đích kiếm lời cá nhân.
Và đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng xe quá khổ quá tải.
Vẫn tiếp diễn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thưa quý vị, trong quyết định sửa đổi vừa ban hành vào sáng ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Bộ Y tế cho biết cho phép tiêm vaccine Pfizer phòng COVID-19 liều 0,2 ml.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế cũng cho biết là việc tổ chức tiêm bao phủ trên toàn quốc.
Đang được tích cực chuẩn bị và sẽ triển khai theo khuyến cáo về mặt khoa học.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, thận trọng từng bước và đặt an toàn lên hàng đầu.
Xoay quanh nội dung này thì Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ kết nối trực tuyến.
với tiến sĩ bác sĩ phòng chống covid mười chín
Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Nhưng trước tiên xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Ngày 1 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký quyết định số 457 QĐ-BIT.
Sửa đổi điều 1 quyết định số 2908 QĐ-BIT phê duyệt có điều kiện vaccine.
Cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, vaccine được phê duyệt có tên là Comirnaty.
Tên gọi khác là Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm mỗi liều 0,2 ml có chứa 10 microgram.
Về dạng bào chế, vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là hỗn dịch đậm đặc pha tiêm.
Xin chào tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái.
Vâng, thưa bác sĩ thì như vậy thì Bộ Y tế vừa chính thức cho phép tiêm vaccine Pfizer.
Phòng covid 19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là cơ sở.
Khoa học và kinh nghiệm thế giới trong việc tiêm loại vaccine này cho trẻ em ạ? Cái thử nghiệm lâm sàng đầu tiên được hãng Pfizer thực hiện trên 3.000 trẻ.